Vào 20 giờ tối nay, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ có trận đấu hứa hẹn vô cùng khó khăn trước đối thủ được đánh giá cao hơn rất nhiều là đội tuyển Nhật Bản tại tứ kết Asian Cup 2000.
Trước khi trận đấu diễn ra, chúng ta hãy cùng nhìn lại những lần đối đầu của hai đội trên đấu trường châu lục.
Đây không phải là lần đầu tiên đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản gặp nhau trong khuôn khổ Asian Cup.
Cách đây 12 năm, khi giải đấu được tổ chức tại 4 nước Đông Nam Á gồm Việt Nam, Thái Lan, Indonesia và Malaysia, hai đội nằm cùng bảng B.
Đội tuyển Việt Nam khi ấy còn có bàn thắng dẫn trước, nhưng rồi đẳng cấp của những ngôi sao đang chơi bóng tại châu Âu như Endo hay Nakamura đã lên tiếng.
Việt Nam dù để thua 4-1 nhưng chúng ta vẫn lọt vào tứ kết của giải đấu.
Lần gặp nhau tiếp theo diễn ra khoảng 4 năm sau đó, trong một trận giao hữu tại Nhật Bản.
Khi đó Việt Nam dù rất nỗ lực nhưng đã để thua 0-1.
Năm sau, hai đội lại có dịp đối đầu tại ASIAD 18 vừa qua.
Olympic Việt Nam đã có chiến thắng 1-0 trước Olympic Nhật Bản nhờ pha lập công duy nhất của Quang Hải.
Như vậy, sau gần 6 tháng, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã có dịp tái ngộ với đội tuyển Nhật Bản.
Và chắc chắn rằng cuộc đối đầu này sẽ vô cùng hấp dẫn.
Với dàn sao chất lượng đang chơi bóng tại châu Âu, vượt qua đội tuyển Nhật tại tứ kết thực sự là một thử thách lớn đối với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.